Trong thời gian vừa qua, ngành than luôn cố gắng trong công tác bảo đảm môi trường tại các khai trường, bãi tập kết sản phẩm.
Một trong những biện pháp giảm bụi bẩn hiệu quả hiện nay được các đơn vị thành viên triển khai đó là vận hành hệ thống phun sương chống bụi.
Từ năm 2013, nhằm giảm thiểu bụi phát sinh tại một số khu vực sản xuất như khu vực chế biến, sàng tuyển than, khu vực khai thác lộ thiên, bãi thải, đường vận chuyển đất đá.
Công ty than Mạo Khê thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV đã đầu tư lắp đặt hệ thống phun sương, lưới chống bụi trong mặt bằng nhà sàng.
Cũng như hành lang xung quanh mặt bằng và thường xuyên vận hành bảo dưỡng các hệ thống. Bụi khi mà phát tán ra thì cái hơi nước này sẽ dính vào những hạt bụi và rơi ngay tại.
Từ khi công ty lắp đặt hệ thống phun sương chống bụi, các phân xưởng sàng tuyển cũng đã bố trí nhân sự và thời gian lao động hợp lý.
Để bảo đảm phát huy hiệu quả trong vận hành hệ thống. Bắt đầu từ 7 giờ sáng đến 3 giờ chiều nghỉ.
để bảo đảm phát huy hiệu quả trong vận hành hệ thống
Với những ưu điểm tích cực đối với hệ thống phun sương dập bụi nên không có gì bất ngờ khi các đơn vị trong ngành than đã và đang sử dụng hệ thống này tại các khai trường sản xuất.
Điều này đã giúp cho môi trường vùng mỏ được cải thiện, bảo đảm xanh sạch đẹp hơn.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, hệ thống phun sương dập bụi sẽ có mặt tại nhiều đơn vị nữa trong ngành than.